Thưa quý vị và các bạn.
Nói đến đặc sản An Giang thì người ta sẽ nhắc đến mắm cá Châu Đốc, khô cá tra phồng, khô sặc bổi Khánh An cũng như là đường thốt nốt.
Và trong chương trình Sông nước miệt vườn kỳ này, chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị một loại đặc sản cũng trứ danh không kém, đó là khô cá lóc.
Nhắc nhớ về đất phương Nam xưa, nói về đặc sản tôm cá vùng sông nước, thì làm sao có thể kể hết sự đa dạng và trù phú mà thiên nhiên đã ban tặng cho vùng đất này.
Và đấy cũng là đề tài bất tận với vô vàn những câu ca dao, tục ngữ, câu hát, bài thơ, ca tụng cho đến tận bây giờ.
Tới đây xứ sở lạ lùng, chim kêu cũng sợ, cá dùng cũng ghê.
Chiều chiều quạ nói với diều, cù lao Ông Chưởng có nhiều cá tôm.
Cũng chính từ sự trù phú đa dạng các loại đặc sản thủy sản này mà nghề làm cá, làm khô của người dân đồng bằng Nam Bộ được hình thành và phát triển.
Cho tới ngày nay.
Nói riêng về nghề làm khô ở An Giang, hiện nay địa phương này có tới hàng chục xóm khô với nhiều thương hiệu nổi tiếng như.
Khu rắn Khánh An, khu nhái Tịnh Biên, khu sặc bổi Vĩnh Xương, khu sặc bổi An Phú, khu lóc Chợ Mới, khu lóc Thoại Sơn, khu lóc An Phú, vân vân.
Mỗi loại khô đều có những hương vị đặc trưng riêng biệt, được nhiều khách hàng gần xa ưa dùng, cũng như mua làm quà biếu.
Ở đây là mình thấy đặc biệt nhất, tại quê của mình làm về chỗ này nhất.
Ở nhà em ăn chỗ này cũng lâu rồi mà ăn quen chỗ này, mình mua mình biếu ở đâu cũng mua ở đây hết, vừa ý chỗ này.
Khô cá lóc bây giờ là có thể là làm nhiều cái món để đãi khách, thí dụ như là cái món khô cá lóc trộn xào đâu, khô cá lóc chiên giòn và khô cá lóc nướng là để đãi những khách tới thăm nhà.
Cái chất lượng thì cái sản phẩm đầu vào thì tương đối đảm bảo.
Và trong quá trình sản xuất của cơ sở thì hoàn toàn là sử dụng các gia vị.
Hoàn toàn tự nhiên, không có tẩm ướp các hóa chất, nên là khô rất là ngon và đảm bảo cái vệ sinh an toàn phẩm.
Nếu việc làm cá khô của ngày xưa xuất phát từ nhu cầu thiết yếu của mỗi gia đình.
Và cá khô ngày xưa được xem là món ăn dân dã, chủ yếu để đổi món trong các bữa cơm.
Thì việc làm cá khô ngày nay được xem là một nghề hẳn hoi riêng biệt.
Và sản phẩm cá khô bây giờ đã trở thành một đặc sản được nâng cao về.
Giá trị thương phẩm.
Nghề làm khô cá lóc ở huyện Chợ Mới thì được phát triển cũng rất là lâu đời rồi.
Tuy nhiên thì được phát triển mạnh khoảng trên 10 năm nay.
Thì để phát triển cái ngành khô của cái ngành hàng khô của huyện.
Thì huyện cũng đã phối hợp cùng với tỉnh cũng như các ngành khác.
Để hỗ trợ cho các cơ sở là biết được về các kiến thức.
các quy định về ăn đồ phẩm các quy định về ăn đồ phẩm các quy định về ăn đồ phẩm
Qua các lớp tập huấn.
Bên cạnh đó thì cũng hỗ trợ cho cơ sở là xây dựng cái thương hiệu.
Đến thời điểm hiện tại thì huyện Chợ Mới, trên địa bàn huyện Chợ Mới.
Thì còn khoảng 4 cơ sở làm khô là lớn.
Thì các cơ sở này đều có cái thương hiệu riêng.
Và sản phẩm tiêu thụ cũng tương đối rộng.
Trong địa bàn tỉnh cũng như các tỉnh lân cận.
Như tất cả những ngành nghề khác.
Nghề làm khô ở mỗi cơ sở hay mỗi địa phương dùng miền.
Đều có những yêu cầu bí quyết gia truyền riêng biệt.
Theo chị Hà Hoàng Hoa Phượng.
Chủ cơ sở sản xuất khô Nhật Tâm ở huyện Chợ Mới.
Để làm được con khô ngon, chất lượng.
Yêu cầu đầu tiên bắt buộc là tìm nguồn nguyên liệu sạch, an toàn.
Cùng những quy trình chế biến khá nghiêm ngặt.
Làm con khô cho ngon thì mình ướp.
Trước hết là mình muối muối rửa cho sạch sẽ.
Em mới ướp qua nước đá 6 tiếng cho nó thấm.
Thấm nước đá đàng hoàng em mới đem ra.
Muối tiêu, tỏi bột ngọt.
Ngọt vô để mới chảo cho nó đều.
Trong vòng 4 tiếng nữa em trộn cho nó đều.
Em mới đem ra phơi.
Phơi là do thời tiết nắng càng tốt.
Thì em phơi con khô nó lên cái màu nó đẹp lắm.
Tại mình không có tẩm mà màu.
Chỉ ướp, đồ ướp gia vị thôi.
Phơi nắng tốt thì em phơi 4 nắng.
Cũng là quy trình làm khô cá lóc.
Cũng là một trong những thương hiệu khô An Giang được khách hàng ưa dùng.
Nhưng kỹ thuật làm khô cá lóc Thoại Sơn có phần khác biệt hơn.
Mình mần thì mình ướp muối với nước.
Rồi mình quậy nó rồi để khoảng chừng nửa tiếng.
Rồi mình vớt lên.
Vớt lên xong mình để ráo.
Rồi mình ướp gia vị vô cá.
Như vậy rồi mình phơi à.
Rồi để nó ráo rồi cái mình đem đem phơi.
Phơi rồi xong rồi.
Khoảng 3 nắng nữa là mình bán.
Mua này đây mần này bán được lắm.
Ta ăn rồi ngon.
Người ta lợi người ta đặt.
Đi xa.
Chỗ này chỗ kia vậy.
Nghề làm khô cá lóc ở Thoại Sơn.
Cũng là một nghề khá lâu đời.
Tuy nhiên khoảng 10 năm đảo lại.
Nghề này mới phát triển.
So về quy mô thì các cơ sở sản xuất khô.
Ở Thoại Sơn còn khá nhỏ lẻ.
Nhưng nói về độ ngon lành.
Và chất lượng.
Thì cũng không thua kém.
Các thương hiệu khô lóc khác trong tỉnh.
Thì mỗi loại khô.
Thì nó có những cái hương vị.
Và cái vị ngon khác nhau.
Tùy theo cảm nhận của mỗi người.
Nhưng mà đối với tôi á.
Thì tôi rất là thích.
Cái món khô mặn ở An Giang.
Nó được làm theo phương pháp truyền thống.
Là chỉ ướp muối thôi.
Thì nó sẽ giữ được.
Cái độ ngọt tự nhiên của cá.
Khô lóc ở An Giang.
Hiện nay rất phong phú và đa dạng.
Ngoài các loại khô xẻ.
Tẩm ướp gia vị truyền thống.
Một nắng, hai nắng.
Hoặc khô ba bốn nắng.
Thì hiện nay các cơ sở còn chế biến thêm khô cá lóc ống.
Tức khô nguyên con, loại nhỏ.
Khô sợi, tức loại khô được bóc da.
Xẻ từng miếng nhỏ đem phơi.
Bên cạnh theo các cơ sở làm khô.
Ở đây chia sẻ.
Họ còn làm khô theo đơn đặt hàng.
Tức khách hàng có thể yêu cầu.
Hoặc tăng giảm gia vị.
Theo sở thích.

Trong thời gian gần đây. Dạ chào cô. Chào cô. Dạ. Dạ cô, mình làm công việc làm khô như thế này thì cô thấy vất vả không cô? Không, nó cũng khỏe, cũng nhẹ nhàng. Thì vô cá như có máy quay sẵn, nhưng mình vô chỉ cắt với xẻ, chứ phơi sáng cái ra phơi vậy đó. Dạ. Ừ. Mình làm như vậy thì thu nhập của mình nhiều ít cô? Thu nhập ngày 100.000 con. Nhưng mà chủ bao ăn uống đồ luôn. Mà ở đây thì nó ổn định, tại vì kiểu trong mát không á con. Còn như kiểu ra ngoài nắng cũng có công chuyện, nhưng mà nắng mà lớn tuổi mà cái nó cũng mệt. Như là mặn đây chỉ khỏe, còn hỏi muốn nhà trọ chiều về nhà mình ở rồi.
Cái rồi mình ăn uống đồ khỏe hơn ở xa, rồi cũng sống cũng hàng ngày đủ.
Thêm một hành trình về với quê hương An Giang được khép lại.
Qua mỗi chuyến về, ngoài ghi nhận phản ánh về câu chuyện đổi mới của quê hương.
Chúng tôi còn được gom nhặt cho mình nhiều trải nghiệm làm nghề thật quý giá.
Và những buổi chiều tà ngồi quanh quần nhau, cùng nhau nhen nhóm đống lửa quê.
Cùng nhau chia sẻ miếng khô, trái bắp, chen lẫn những câu chuyện vui buồn.
Sẽ là những hình ảnh thi vị mãi đong đầy trong mỗi chúng tôi.